Về công tác bán vé tàu Tết Đinh Dậu, kể từ 8 giờ sáng nay ngày 30 tháng 9.
Chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn thuộc Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Đã nhận tin nhắn lấy số thứ tự mua vé tàu Tết tại ga Sài Gòn.
Khách đi tàu nhắn tin lấy số thứ tự theo cú pháp GASG tên XXXX gửi 83.
Theo đó, tên, tên của người đến mua vé, tên phải viết liền không giấu.
Xxx bốn số cuối của giấy tờ tùy thân người đến mua vé.
Thời gian nhắn tin lấy số thứ tự từ 8 giờ đến 18 giờ hàng ngày, giá cước mỗi tin nhắn là 3.
Trong ngày, chi nhánh sẽ cấp 1.000 số thứ tự mua vé cho hành khách.
Khi hành khách nhận được số thứ tự sẽ lên ga Sài Gòn mua vé tàu từ 8 giờ ngày 1 tháng.
Mỗi thuê bao điện thoại chỉ nhắn tin số thứ tự hai lần và mỗi lần không mua quá 4 vé một lượt.
Tính đến sáng ngày 30 tháng 9, đã có hơn 5.200 hành khách đặt mua vé tàu tập thể.
Việc mua vé tập thể sẽ kết thúc trong ngày hôm nay.